Đại diện Cục Hàng không Việt Nam vừa cho biết, sau chuyến bay thí điểm đưa khách quốc tế tới Phú Quốc.
Vào cuối tháng 11 tới thì sẽ mở rộng ra một số địa phương khác như là Khánh Hòa, Quảng Ninh.
Và cố gắng đến đầu năm 2022 thì sẽ tổ chức lại các chuyến bay quốc tế như thường lệ.
Cục Hàng không Việt Nam đang phối hợp với các nhà chức trách hàng không quốc tế.
Triển khai đón các chuyến bay charter thuê chuyến đến Phú Quốc kể từ các điểm mà Việt Nam chưa có đường bay.
Việc quan trọng nhất hiện nay là việc tiêm phủ vaccine để đến đầu năm 2022.
Có thể mở lại các chuyến bay quốc tế như thường lệ.